Tại thủ đô Phnom Penh, Vương quốc Campuchia, Hội Mắt Kính Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức chương trình từ thiện khám mắt phát kính cho bà con Việt kiều và người Khmer có hoàn cảnh khó khăn.
Dưới sự bảo trợ của Đại sứ quán Việt Nam, trong hai ngày 25 và 26 tháng 10, đội ngũ gần 40 y bác sĩ và kỹ thuật viên cùng phương tiện kỹ thuật hiện đại đến từ thành phố Hồ Chí Minh đã tiến hành khám, kiểm tra mắt và phát kính miễn phí cho hơn 2.000 bệnh nhân.
Chủ yếu là người già, học sinh gốc Việt và người Khmer, người Campuchia có hoàn cảnh khó khăn ở thủ đô Phnom Penh và các tỉnh lân cận.
Đây là một trong nhiều đợt khám chữa bệnh, phát thuốc, tặng quà do các cơ quan, tổ chức và doanh nghiệp của Việt Nam thực hiện hàng năm, thể hiện tình cảm, sự quan tâm sâu sắc của nhân dân ta dành cho đồng bào ở xa Tổ quốc.